Theo một nghiên cứu tại Mỹ cho thấy, rối loạn cương dương xuất hiện ở nam giới từ 40 đến 70 tuổi, chiếm khoảng 50%.
Người ta cũng ước tính khoảng 150 triệu nam giới trên toàn thế giới có rối loạn cương dương.
Tình trạng rối loạn cương dương ở nam giới dưới 40 tuổi chiếm khoảng 40%.
Tại Việt Nam, tình trạng này ngày càng phổ biến và có xu hướng trẻ hóa, chiếm khoảng 40.
Rối loạn cương dương mô tả tình trạng dương vật không có khả năng đạt được hoặc duy trì sự cương cứng để tiến hành cuộc giao hợp trọn vẹn.
Việc cương cứng là một quá trình sinh lý vô cùng phức tạp diễn ra đồng điệu trong cấu trúc cơ thể của nam giới.
Trong đó có sự tham gia của các hệ thống dây thần kinh, mạch máu, cấu trúc của dương vật.
Dương vật chỉ có thể được căng cứng khi máu liên tục được đưa đến các thể ở hang.
Trường hợp có sự cản trở quá trình này sẽ khiến khả năng cương cứng bị rối loạn.
Bệnh nhân mắc phải bệnh lý này sẽ bắt đầu xuất hiện biểu hiện rối loạn cương dương.
Có thể nhận biết qua những dấu hiệu như mất đi ham muốn và sự khao khát về nhu cầu tình dục.
Dương vật mềm trong hầu hết các khoảng thời gian mà không đáp ứng được người vợ với nhu cầu sinh lý bình thường.
Trường hợp khác, bệnh nhân vẫn có những ham muốn tình dục.
Nhưng khi gần gũi với người vợ thì dương vật không có khả năng cương cứng.
Dù cho đối phương đã thử nhiều biện pháp khác nhau.
Dương vật thường xuyên cương cứng không theo chủ ý của bản thân.
Thất thường, lúc cần thì không thể cương cứng được.
Đây cũng là một biểu hiện rối loạn cương dương phổ biến ở phái mạnh.
Dương vật có khả năng cương cứng nhưng không giữ được lâu.
Khi giao hợp thì lại tự động mềm ra và làm mất cảm giác hưng phấn của chủ nhân.
Cùng lắng nghe chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Lương.
Ủy viên Ban chấp hành Hội Y học giới tính Việt Nam để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Rối loạn cương dương ấy, thì nó là một cái căn bệnh gắn liền với các ông nam giới.
Vâng. Chả ai nói là rối loạn cương dương xảy ra trên trẻ em cả.
Rối loạn cương dương thì hiểu một cách hết sức nôm na.
Thì nó như thế này, đó là một cái tình trạng mà nam giới không thể đạt tới độ cương có thể quan hệ được.
Hoặc là cái độ cương nó không kéo dài hết đủ cái thời gian để có thể quan hệ hết một cái cuộc quan hệ tình dục.
Và vì vậy thì cái nội dung này thì bản thân không cần phải đi khám bệnh đâu.
Ông nam giới ông ấy cũng tự biết.
Lúc nào ông ấy đang mắc cái vấn đề này. Và một số cái biểu hiện của nó thì người ta nhận thấy ngay.
Đầu tiên có thể chẳng hạn như là không có ham muốn thì nếu không có ham muốn thì không thể cương được.
Thứ hai là không thể đạt được đủ độ cương để có thể quan hệ được.
Cái thứ ba là độ cương thì vẫn có thể ban đầu thì vẫn ổn.
Thế nhưng mà giữa chừng là gì ạ? Là mất cương trước cái thời điểm xuất tinh.
Và cuối cùng là có một số cái trường hợp thì nó lại có cái triệu chứng.
Nó cũng nghe thì cũng hơi lạ, đó là cương không đúng lúc đúng chỗ.
Vâng, đúng là lúc đi ngoài đường, lúc đi họp hành thì thấy lúc ấy lại cương rất là tốt.
Thế nhưng mà lúc cần chiến đấu thì ôi hỡi ôi thì nó không thể thực hiện nổi cái nhiệm vụ của nó.
Và như vậy là chúng ta có thể thấy là toàn bộ những cái biểu hiện ấy nó.
Bản thân ông nam giới, ông rất ngấm và ông có thể kể và mô tả hoàn toàn một cách cực kỳ chi tiết dành cho bác sĩ.
Nguyên nhân dẫn đến chứng rối.
Loạn cương dương có thể do vấn đề liên quan đến thần kinh.
Những ai bị mắc bệnh như nhiễm độc thần kinh.
Viêm dây thần kinh do lạm dụng ma túy, rượu bia, thuốc lá, hóa chất.
Hoặc bị tổn thương sau phẫu thuật vùng tiểu khung.
Mắc bệnh tiểu đường làm rối loạn các đường dẫn tín hiệu từ não bộ tới ngoại vi.
Rối loạn vận chuyển mạch máu gây rối loạn cương dương.
Hay do những nguyên nhân về tâm lý.
Người bệnh có thể đã trải qua một tai nạn hoặc biến cố khiến tinh thần bị ảnh hưởng nặng nề.
Từ đó gây ra mặc cảm.
Cái nhóm tuổi hiện nay bị rối loạn cương thì đang ngày càng trẻ hóa.
Chúng ta có thể thấy rất là nhiều các cái nguyên nhân mà có thể ảnh hưởng đến các bạn trẻ hiện nay.
Thứ nhất là liên quan đến những vấn đề về mặt thực phẩm.
Rõ ràng ấy, trước đây chúng ta luôn luôn duy trì được một cái.
Mặc dù có thể là cách đây khoảng 30-40 năm.
Chế độ ăn ở cái thời điểm bao cấp thì đâu đấy rất làm chúng ta rất đói.
Nhiều khi đói nhiều lắm.
Thế nhưng mà nếu mà suy xét thì đấy nó là một cái chế độ ăn khá là phù hợp.
Bởi vì rằng là nó không quá giàu đạm, không quá giàu lipid.
Thế nhưng hiện nay thì rõ ràng một bữa mà đâu đấy chúng ta.
Cái việc là chúng ta nhồi vào cơ thể chúng ta khoảng cả nửa cân thịt.
Nó là chuyện gọi là nhiều khi nó cũng không phải là cái gì quá thôi.
Rất là nhiều các cái trường hợp.
Và chiều chiều thì sau giờ làm việc.
Cái hình ảnh các thanh niên xuất hiện ở ngoài quán nhậu.
Nó không phải làm cái gì nó đặc biệt lắm đâu.
Nó là chuyện quá nhiều.
Một cái chế độ dinh dưỡng quá thừa năng lượng.
Quá nhiều lipid thì cũng đấy là ảnh hưởng đến cái quá trình gọi là cương của bệnh nhân.
Cái việc là sử dụng các cái chất kích thích hiện nay của nam giới cũng ngày càng nhiều.
Rượu bia, thuốc lá hoặc là những cái chất gọi là kích thích.
Như là những cái viên gọi là.
Cỏ này, rồi là đá này thì nó ảnh hưởng đến quá trình cương của nam giới rất nhiều.
Một cái nữa mà chúng tôi nghĩ đến rất nhiều đó là cái thời gian vận động của các ông nam giới ngày càng ít dần đi.
Rối loạn cương dương tuy không phải là căn bệnh có thể gây tử vong.
Nhưng nó ảnh hưởng rất lớn tới chất lượng cuộc sống.
Rối loạn cương dương sẽ làm giảm sút hoạt động tình dục.
Mất ham muốn, mất tự tin dần dần sẽ gây ra những tổn thương về mặt tinh thần.
Sau đây là chia sẻ của chuyên gia về những ảnh hưởng của rối loạn cương dương.

Thường thì ông nam giới sau cái lần ngã ngựa đầu tiên thì nó rơi vào trạng thái hoảng loạn.
Rất nhiều các ông ấy không phải là lo lắng đâu.
Mà phải dùng đúng chữ là hoảng loạn.
Các ông ấy căng thẳng lắm và nó ảnh hưởng ngay lập tức đến cái tâm lý của các ông.
Cái tình trạng rối loạn cương mà nó lại khổ nỗi này này.
Nó không phải chỉ ảnh hưởng với mỗi một cá thể đâu.
Nó sẽ bắt đầu ảnh hưởng đến cái cá thể thứ hai là đối tác của ông ấy.
Sau đấy là ảnh hưởng đến cái môi trường làm việc xung quanh của ông ấy.
Những cái ông nào mà nó rối loạn cương thì chả có cái gì vui vẻ được.
Mấy ngày hôm sau thì bắt đầu đá thúng đụng nia với cà khịa với đủ mọi người.
Bên cạnh đó thì nhưng cũng phải có một cái điểm nữa mà chúng ta nhận thấy.
Rằng là rối loạn cương thì nó không phải là một cái bệnh cấp cứu.
Và nó cũng không gây ra cái tình trạng gọi là chết người ở ông nam giới.
Chỉ vì vậy mà gì ạ? Rất nhiều ông lựa chọn một cái giải pháp là trì hoãn. Ồ, có khi biết đâu mai kia nó tự khỏi thì sao? Đấy, hoặc là gì ạ? Biết đâu mai chạy lát chạy ra hiệu thuốc xin mua mấy cái loại gì đấy uống về uống, hoặc là vớ được một cái bình thuốc ngâm chẳng hạn như thế, thì là các ông ấy sẽ gọi là cầu cứu đến đủ mọi cái giải pháp, nhưng mà chỉ loại trừ cái giải pháp là đi gặp bác sĩ.
Ngày nay, với sự phát triển của khoa học công nghệ hiện đại.
Nhiều loại thuốc và nhiều phương pháp y học hiệu quả đã được đưa vào điều trị.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của chuyên gia để hiểu rõ về những phương pháp.
Điều trị bệnh rối loạn cương dương.
Thế này, cho đến hiện nay thì có rất nhiều các cái giải pháp để can thiệp.
Vào cái tình trạng rối loạn cương của ông nam giới.
Thế nhưng mà chúng tôi luôn luôn cá thể hóa bệnh nhân.
Chúng tôi nói với bệnh nhân là gì ạ?
Bởi vì mỗi một bệnh nhân thì có một cái nguyên nhân khác nhau gây rối loạn cương.
Khác nhau, nguyên nhân khác nhau thì cách thức điều trị cũng phải hoàn toàn khác nhau.
Không thể phải lấy giải pháp gọi là của ông A lắp sang cho ông B được, bởi vì là.
Nguyên nhân của ông A khác nguyên nhân của ông B.
Vì vậy mà với mỗi một người, chúng tôi luôn luôn từ chối cái việc là gì ạ?
Khám bệnh gọi là qua mạng.
Bởi vì chúng tôi cần phải thăm khám trực tiếp.
Chúng tôi thường thực hiện các cái kỹ thuật xét nghiệm để cuối cùng.
Đâu đấy chúng tôi mới đưa ra được một cái chẩn đoán.
Và đưa ra một cái liệu trình điều trị một cách phù hợp.
Cho đến hiện nay thì có nhiều phương án lắm.
Có những cái phương án là có thể dùng thuốc uống này.
Sử dụng thuốc tiêm này.
Và hiện nay mới nhất ấy, thì cơ quan quản lý thuốc và thực phẩm của Mỹ.
Thì vừa phê duyệt một cái loại điều trị rối loạn cương.
Nhưng mà lại dùng đường bôi.
Thế khi đường bôi cái tác động nó khá là ổn.
Bởi vì là thường chỉ cần massage 10 giây và sau khoảng 10 phút.
Là ông nam giới có thể chiến đấu được rồi.
Đây nó là một cái liệu pháp khá là mới, cũng rất là ổn.
Còn trong những cái trường hợp mà cho đến tận cùng.
Của tất cả các giải pháp mà không thể xử lý được.
Thì cũng vẫn có một cái giải pháp nó liên quan đến ngoại khoa.
Đó là đặt cái vật hang nhân tạo.
Với việc đặt thang nhân tạo thì có thể giúp cho ông nam giới.
Có thể xử lý rốt ráo được cái tình trạng gọi là rối loạn cương.